Đang theo dõi chuyên mục Tài chính Ngân hàng phát sóng trên truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, ngoài các khoản chi phí không chính thức,
Theo thống kê, mỗi năm một doanh nghiệp phải chi trả tới 40% lợi nhuận cho các khoản chi phí không chính thức.
Và theo các chuyên gia, đây là mức phí cao so với thế giới.
Đây sẽ là nội dung chính của tiểu mục Vấn đề trong tuần.
Nhưng trước hết, mời quý vị đến với phần tin tài chính 24/7.
Bộ Tài chính vừa ban hành thông tư số 452018 tt-BTC.
Hướng dẫn chế độ quản lý tính hao mòn khấu hao tài sản cố định tại cơ quan, tổ chức, đơn vị.
Thông tư nêu rõ nguyên tắc khi trích khấu hao tài sản cố định.
Theo đó thì đối với tài sản cố định tại đơn vị sự nghiệp công lập.
Tự đảm bảo chi thường xuyên và chi đầu tư hoặc thuộc đối tượng phải tính đủ khấu hao tài sản cố định vào giá dịch vụ.
Thì thực hiện theo quy định áp dụng cho doanh nghiệp.
Đối với tài sản cố định tại đơn vị sự nghiệp công lập.
Không thuộc trường hợp trên được sử dụng vào hoạt động kinh doanh, cho thuê, liên doanh, liên kết mà không hình thành pháp nhân mới.
Thì việc trích khấu hao thực hiện từ ngày tài sản cố định được sử dụng vào hoạt động kinh doanh.
Và thôi trích khấu hao từ sau ngày kết thúc việc sử dụng tài sản cố định vào kinh doanh, cho thuê.
Chi phí khấu hao tài sản cố định phải được phân bổ cho từng hoạt động để hạch toán chi phí tương ứng.
Thông tư 45/2018 TT-BTC có hiệu lực từ ngày 2 tháng 7 năm 2018.
Một đô la Mỹ quy đổi được 22.
Đồng là tỷ giá hạch toán giữa đồng Việt Nam với đô la Mỹ.
Trong tháng 6 năm 2018 vừa được Kho bạc Nhà nước thông báo tới các cơ quan tài chính.
Các đơn vị kho bạc nhà nước và các đơn vị thụ hưởng ngân sách nhà nước.
Tiếp đến là tỷ giá đồng Việt Nam với các ngoại tệ khác.
1 euro đồng tiền chung châu Âu bằng 26.249 đồng.
một bảng anh bằng ba mươi chín mươi chín đồng

Một đô la Úc bằng 17.
102 đồng, một yên Nhật bằng 208 đồng.
Một nhân dân tệ Trung Quốc bằng 3.522 đồng.
Một đô la Hồng Kông bằng 2.876 đồng.
Kho bạc nhà nước đề nghị các cơ quan tài chính.
Kho bạc nhà nước các tỉnh thành phố.
Và các đơn vị thụ hưởng ngân sách nhà nước.
Căn cứ vào tỷ giá được thông báo.
Để hạch toán và báo cáo thu chi ngoại tệ.
Theo chế độ quy định.
Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam.
Vừa công bố tình hình cấp mã số giao dịch.
Cho nhà đầu tư nước ngoài.
trong tháng năm năm hai nghìn mười tám
tính đến ngày ba mươi một tháng năm năm hai nghìn mười tám
VSD đã cấp mã số giao dịch.
Chứng khoán cho 26.764 nhà đầu tư nước ngoài.
Trong đó thì có 3.786 nhà đầu tư tổ chức.
Và 22.978 nhà đầu tư cá nhân.
tính riêng trong tháng năm năm hai nghìn mười tám
Đã có thêm 606 nhà đầu tư nước ngoài.
Bao gồm 67 tổ chức và 539 cá nhân.
Được VSD cấp mã số giao dịch chứng khoán.
So với tháng trước.
Số liệu cấp mã giao dịch cho nhà đầu tư nước ngoài.
Trong tháng 5 đã giảm 167 nhà đầu tư.
Còn so sánh với cùng kỳ năm ngoái.
tháng năm năm hai nghìn mười bảy
Số lượng nhà đầu tư nước ngoài được cấp mã giao dịch.
Đã tăng thêm là 394 nhà đầu tư.
Ngoài ra thì VSD đã chấp thuận thay đổi thông tin.
Cho 44 nhà đầu tư nước ngoài.
Trong đó có 5 tổ chức và 39 cá nhân.
Đồng thời hủy mã số giao dịch chứng khoán.
Cho một nhà đầu tư nước ngoài.
Các công ty lớn hàng đầu của châu Âu.
Vừa đưa ra cảnh báo nếu như tình trạng bất ổn Brexit.
Vẫn tiếp tục như hiện nay.
Họ sẽ không đầu tư vào Anh.
Các doanh nghiệp EU.
Yêu cầu chính phủ Anh cần giải thích rõ ràng.
Brexit sẽ có ảnh hưởng thay đổi gì?
Đối với các hoạt động của họ tại Anh.
Những lãnh đạo doanh nghiệp cho biết.
Hiện nay sức hấp dẫn đầu tư vào Anh.
Đối với họ là rất thấp.
Thời kỳ chờ đợi sự giải thích rõ ràng.
Từ phía chính phủ có tác động rất tiêu cực.
Cho môi trường kinh doanh tại Anh.
Chính phủ Anh đang nỗ lực để cân bằng.
Giữa các đàm phán với EU.
Và với các yêu cầu từ phía các doanh nghiệp.
Để tránh tăng thêm chi phí và đình trệ.
Tại các cửa khẩu sau khi Anh rời EU.
Hiện nay trong nội các Anh vẫn chia ra ý kiến.
Về những thỏa thuận hải quan.
Thời hậu Brexit.
Bộ Kinh tế Mexico vừa mới thông báo.
Nước này sẽ áp thuế quan.
Từ 15 đến 25% đối với.
Các sản phẩm thép và một số.
Mặt hàng nông nghiệp của Mỹ.
Động thái đưa ra sau khi Mexico.
Cảnh báo sẽ đáp trả các biện pháp.
Thuế quan của Mỹ đánh vào các sản phẩm.
Nhôm và thép nhập khẩu của nước này.
Tuần trước thì Mỹ quyết định tăng thuế.
Đối với nhôm và thép nhập khẩu từ.
Đồng thời đe dọa tăng thuế đối với.
Một số mặt hàng nhập khẩu khác.
Cả Canada và EU đều đe dọa sẽ có.
Các biện pháp đáp trả.
Mexico là nhà nhập khẩu nhôm lớn nhất.
Và nhập khẩu thép lớn thứ hai từ Mỹ.
Theo ước tính thì một lượng hàng hóa trao đổi.
Giữa hai nước trị giá 4 tỷ đô la Mỹ.
Sẽ bị ảnh hưởng do mức thuế mới.
Mà Washington áp vào hai mặt hàng trên.
Phòng Công nghiệp thép Mexico dự báo.
Lĩnh vực luyện kim của nước này có thể thiệt hại.
Tới 2 tỷ đô la Mỹ trên một năm.
Do các biện pháp thuế quan của Mỹ.
Để nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh.
Phát triển vững mạnh.
Bên cạnh việc cần môi trường kinh doanh.
Thông thoáng, bình đẳng với sự đồng hành.
Của cơ quan, chính quyền các cấp.
Trong cắt giảm chi phí đầu vào.
Thì bản thân mỗi doanh nghiệp.
Cần có giải pháp cắt giảm chi phí.
Trong hoạt động của mình.
Làm thế nào để tiết giảm chi phí?
Mà vẫn đảm bảo hiệu quả kinh doanh.
Là vấn đề không mới nhưng luôn đòi hỏi.
các doanh nghiệp vẫn đòi hỏi
Câu trả lời mới.
Đối với các doanh nghiệp.
Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Đã tổ chức khảo sát doanh nghiệp.
Về cắt giảm thủ tục và các khoản phí.
Đối với doanh nghiệp.
Khảo sát này được thực hiện.
Tại 3.500 doanh nghiệp.
VCCI cho biết đây là khảo sát.
Có quy mô lớn thứ hai.
Chỉ đứng sau khảo sát đánh giá.
Năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
Theo kết quả, có 75% doanh nghiệp.
Tham gia khảo sát bày tỏ hài lòng.
Tuy nhiên, doanh nghiệp vẫn còn gặp.
Nhiều phiền hà và việc chi các khoản phí.
Không chính thức có dấu hiệu gia tăng.
Trong đó doanh nghiệp FDI có tỷ lệ cao nhất.
Trong việc chi các khoản phí không chính thức.
Cụ thể có 44% doanh nghiệp FDI.
Làm việc này, con số này.
Ở doanh nghiệp dân doanh là 33.
Và ở doanh nghiệp do nhà nước nắm giữ.
Trên 50% vốn là 25.
Chúng ta đều biết là doanh nghiệp.
Đang ở trong một cái giai đoạn.
Hết sức khó khăn.
Tỷ lệ các cái doanh nghiệp.
Không phát sinh thuế thu nhập.
Tức là không có lãi trong.
Nền kinh tế vẫn ở mức 60%.
Mà phần lớn các cái doanh nghiệp của chúng ta.
Là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Thì tôi nghĩ là cái giai đoạn hiện nay.
Là cái giai đoạn vẫn phải thực hiện.
Những cái biện pháp khoan sức.
Cho doanh nghiệp.
Để tạo nên cái sự tăng trưởng của doanh nghiệp.
Và chính cái sự tăng trưởng của doanh nghiệp.
Sẽ tạo nên cái nguồn thu thuế lớn hơn.
Cho nền kinh tế.
Theo phản ánh của doanh nghiệp.
Các chi phí kiểm tra đánh giá chất lượng sản phẩm.
Cũng như chi phí giám sát quá trình.
Từ nuôi trồng, khai thác đến chế biến.
Xuất khẩu thủy sản vẫn còn cao.
Và trồng chéo. Cơ quan chức năng kiểm tra.
Đánh giá và doanh nghiệp phải mất chi phí.
Nhưng chứng nhận đó chỉ có giá trị.
Trên mẫu, nhưng do hàng mẫu ít.
Và không phải là sản phẩm xuất khẩu.
Nên khi đối tác nhập khẩu yêu cầu giấy chứng nhận.
Chất lượng thì hầu hết các sản phẩm đều phải.
Kiểm định lại. Chi phí của doanh nghiệp.
Vì thế đội lên rất nhiều. Bên cạnh đó.
Doanh nghiệp Việt còn bị ám ảnh.
Về những khoản chi phí không chính thức.
Báo cáo chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
Năm 2017 của VCCI còn cho thấy.
Còn đến 59% doanh nghiệp cho biết.
Vẫn còn phải chi trả các khoản chi phí.
Không chính thức. Theo các chuyên gia kinh tế.
Doanh nghiệp còn phải đóng rất nhiều.
Các loại phí khác như phí giao thông.
Phí kiểm tra chuyên ngành, các loại thuế.
Phí này được xếp vào nhóm chi phí tuân thủ.
Pháp luật và cần được cắt giảm.
Như vậy, dư địa để cắt giảm chi phí kinh doanh.
Cho doanh nghiệp vẫn còn khá rộng.
Về chi phí chính thức.
Thì chúng tôi mong muốn đề xuất.
Các giải pháp là cũng tiếp tục.
Cải thiện môi trường kinh doanh.
Cắt giảm điều kiện kinh doanh, cắt giảm các kiểm tra chuyên ngành.
Là đơn giản hóa, hợp lý hóa.
Các quy định pháp luật về đầu tư kinh doanh.
Còn về mảng chi phí.
Không chính thức thì chúng tôi.
Mong muốn đề xuất về các giải pháp.
Sự minh bạch trong quá trình.
Thực hiện các thủ tục.
Hành chính, các quy định, các điều kiện kinh doanh.
Các quy định về kinh doanh.
Rồi.
để doanh nghiệp
Thanh tra kiểm tra để mà.

Có được một cái ứng xử.
Rất hợp lý theo đúng pháp luật.
Tại nghị quyết số 117 nqcp.
Năm 2017, Chính phủ đã yêu cầu.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương.
Xây dựng chương trình hành động cắt giảm chi phí.
Cho doanh nghiệp. Trước đó, sau hội nghị.
Của Thủ tướng Chính phủ với doanh nghiệp.
Tháng 5 năm 2017. Chủ đề của năm 2000.
Được chọn là giảm chi phí.
Cho doanh nghiệp. Một số doanh nghiệp.
Hiệp hội Doanh nghiệp kiến nghị năm 2018.
Tiếp tục đặt trọng tâm vào.
Vấn đề giảm chi phí cho doanh nghiệp.
Để tác động đối với cộng đồng doanh nghiệp.
Sẽ rõ nét hơn và phát huy các kết quả.
Thực hiện các nhiệm vụ, giải pháp.
Đã triển khai trong năm hai nghìn mười chín.
Dự thảo đang được Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Hoàn tất và dự kiến trình chính phủ.
Trong quý 2 năm 2018.
Đặc biệt có một đầu mục dành riêng.
Cho yêu cầu giảm chi phí không chính thức.
Đây được coi là thông điệp tiếp theo.
Của chính phủ trong cam kết cắt giảm chi phí.
Cho doanh nghiệp mà Thủ tướng Chính phủ.
Đã đưa ra trong 2 năm qua.
Hiện nay thì chúng tôi đã trình.
Văn phòng Chính phủ để trình Thủ tướng.
Chúng tôi rất mong muốn.
Giảm cái chi.
Ngoài chi phí chính thức.
Thì chúng tôi rất mong muốn giảm chi phí phi chính thức.
Giảm chi phí phi chính thức.
Chỉ thực hiện được.
Khi chúng ta.
Là thực hiện.
Chính phủ điện tử.
Tất cả những dịch vụ công hành chính không thủ tục.
Hành chính đều phải.
Thực hiện qua.
Trực tuyến.
Online, không giao tiếp trực tiếp.
Giữa cán bộ công chức.
Có thẩm quyền với người dân.
Thì lúc đó.
Cái khoản chi phí.
Mà phi chính thức này.
Hiện nay thực sự nói đang rất lớn.
Và doanh nghiệp không lường được.
Cái vấn đề là nhiều khi doanh nghiệp không lường được.
Không lường được điều này.
Còn phí chính thức.
Tất cả thì chúng ta.
Cắt giảm điều kiện kinh doanh.
Cắt giảm chuyên ngành.
Như thế này đều được.
Đều có góp phần vào giảm chi phí tuân thủ doanh nghiệp.
Cùng với dự thảo chương trình hành động cắt giảm chi phí cho doanh nghiệp.
Thì giải pháp bao trùm vẫn là cải thiện môi trường đầu tư và kinh doanh.
Vì mục đích cuối cùng là xóa bỏ bất hợp lý về thể chế.
Từ quy định pháp luật đến bộ máy thực thi.
Chỉ khi chi phí tuân thủ được xây dựng trên các quy định hợp lý, dễ tuân thủ.
Hoạt động quản lý nhà nước được công khai minh bạch.
Trách nhiệm giải trình của các cơ quan thực thi thực sự nghiêm túc.
Kỷ cương thực thi được đảm bảo thì mới không còn đất dung dưỡng các loại chi phí không chính thức.
Bên cạnh đó, sẽ giải quyết rứt điểm lỗi của doanh nghiệp nếu có.
Tránh tác hại lớn tới xã hội do doanh nghiệp không tuân thủ đúng quy định.
Hơn thế nữa, cách này cũng chấm dứt tâm lý ăn sổi của doanh nghiệp.
Chọn trả chi phí không chính thức thay vì tuân thủ quy định nghiêm túc.
Kể từ ngày 5 tháng 6, Nghị định 59/2018 NDCP.
Sửa đổi, bổ sung một số điều của Nghị định 08/2015 NDCP về thủ tục hải quan kiểm tra.
Giám sát kiểm soát hải quan chính thức có hiệu lực.
Nghị định có những điểm mới thuận lợi cho doanh nghiệp xuất khẩu.
Một trong những nội dung quan trọng bậc nhất được sửa đổi, bổ sung tại Nghị định.
592018 NDCP là về kiểm tra, xác định trị giá hải quan.
Những sửa đổi này theo hướng minh bạch, thống nhất, chặt chẽ trong cách áp dụng.
Thực hiện các quy định khai xuất nhập khẩu, tính thuế đối với cơ quan hải quan và doanh nghiệp.
Bên cạnh đó thì quy định mới cũng đảm bảo ngăn chặn được các hành vi gian lận trong khai báo trị giá.
Tính thuế, phát sinh tiêu cực giữa cán bộ hải quan và doanh nghiệp.
Cụ thể thì Nghị định 59 đã sửa đổi, bổ sung nhiều quy định liên quan đến trị giá hải quan như là.
Về phương pháp xác định trị giá hải quan hàng xuất khẩu, khái niệm về cửa khẩu xuất.
Về kiểm tra, xác định trị giá hải quan, Bộ Tài chính cũng ban hành thông tư 39/2018 TT-BTC.
Hướng dẫn cụ thể hóa toàn bộ các quy định về thủ tục hải quan, quản lý thuế đối với hàng hóa.
Xuất nhập khẩu được nêu tại Nghị định 59/2018 NDCP. Hải quan cũng đã ban hành được cái kế hoạch cải cách phát triển hiện đại hóa hải quan Việt Nam đến năm 2020 theo cái lộ trình của chiến lược phát triển cải cách hiện đại hóa hải quan của chính phủ đã ban hành. Trong đó thì có rất nhiều những mục tiêu trong cái kế hoạch đã được phê duyệt.
Tôi sẽ tiếp cận doanh nghiệp với là cái quan hệ như là đối tác hợp tác. Trên thực tế thì Nghị định số 08/2015 NDCP được Chính phủ ban hành năm 2015 đã góp phần thúc đẩy tiến trình.
Cải cách hành chính, tạo môi trường thuận lợi cho hoạt động đầu tư và hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa.
Nâng cao hiệu quả của hoạt động hải quan và đảm bảo quản lý nhà nước về hải quan.
Tuy nhiên thì quá trình triển khai thực hiện đã có những vướng mắc nhất định cần được giải quyết để đảm bảo công tác cải cách.
Thủ tục hành chính, thuận lợi cho hoạt động của doanh nghiệp, phù hợp với thông lệ quốc tế.

Quận Hoàn Kiếm, Hà Nội. Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.